Đốc, Phạm Thanh Thạch, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Khoáng sản Bắc Giang, Nguyễn Thị Hồng Thắm, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Xuân An, Nguyễn Văn Thảo, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Xuân An, khởi tố mới một bị can là Lê Minh Dương, kế toán trưởng Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Xuân An.
Trước đó, tháng 2 năm 2023, các bị can Dũng, Hòe, Thạch, Thắm và Thảo đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Ngoài ra thì các bị can trong vụ án còn có hành vi chỉ đạo nhân viên bộ phận kế toán lập các hệ thống sổ sách kế toán để ngoài sổ kế toán số lượng lớn than đã khai thác không kê khai, báo cáo thuế nhằm che giấu số lượng than khai thác trái phép và trốn tránh các nghĩa vụ tài chính với nhà nước.
Sau nhiều lần các thương lái vào hỏi mua, anh Tiến quyết định ký hợp đồng tiêu thụ sầu riêng cho một công ty tại khu vực miền Nam với giá cắt xô tại vườn là 60.000 đồng một kg sầu riêng Monthong.
Hiện tại, công ty đã cắt xong 10 tấn lứa đầu vụ. Dù giá bán cao hơn năm trước 15.000 đồng một kg, nhưng vẫn thấp hơn nhiều so với những hộ chốt sau vài ngày.
Bởi vậy, dù còn hàng chục tấn sầu riêng lứa bông sau, nhưng anh Tiến chưa muốn chốt giá.
Còn cái lứa bông sau là cũng khoảng vài chục tấn nữa.
Hiện giờ gia đình là cũng chưa chốt giá, lý do là thấy là cái tình hình trái còn nhỏ và cái giá cả nó biến động quá nên là gia đình cũng chưa có chốt.
Nếu mà công ty Minh An mà nó mua được cái giá ngang với thị trường thì mình sẽ bán cho nó tiếp, còn nếu không thì mình sẽ bán cho người khác.
Năm nay, xã Sơn Bình có khoảng 350 hectare sầu riêng cho thu hoạch trên tổng số hơn 550 hectare.
Với tổng sản lượng dự kiến hơn 3.500 tấn.
Trong đó có 32 hectare của tổ hợp tác trồng sầu riêng xã Sơn Bình.
Đã được cấp mã số vùng trồng để xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc trong vụ mùa này.
Giá sầu riêng hiện liên tục biến động, hợp đồng cắt xô tại vườn đã tăng lên 75.000 đến 80.000 đồng một kg.
Tăng gần gấp 2 lần so với vụ trước.
Có trên 50% diện tích sầu riêng của xã đã được người dân chốt giá, ký hợp đồng mua bán.
Chủ yếu là tiêu thụ cho các thương lái.
Giá bán cao nên hầu hết nông hộ trồng sầu riêng đều rất vui mừng, phấn khởi.
Tuy nhiên, giá sầu riêng tăng đột biến lại là nỗi băn khoăn của những nhà vườn đã được cấp mã số vùng trồng.
Bà con bây giờ trong tổ hợp tác các thành viên cũng rất hoang mang là những người mà không có mã vùng.
Là người ta vẫn bán giá rất cao, thậm chí còn cao hơn cả người có mã vùng.
Cũng đề nghị các cấp chính quyền, các cái nhà quản lý thì làm thế nào mà có để mà bảo vệ được cái mã vùng trồng của mình.
Và sản phẩm chính thức.
Khánh Sơn mình để xuất khẩu sang chính ngạch Trung Quốc để cho nó có hiệu quả, còn để các năm sau nữa. Nhiều thương lái đổ về Khánh Sơn nói chung và xã Sơn Bình nói riêng thu mua sầu riêng với giá cao.
Chủ yếu do thương hiệu sầu riêng Khánh Sơn đã được nhiều người biết đến.
Và đã có hàng trăm hectare được cấp mã số vùng trồng xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc.
Tuy nhiên, người dân cũng cần thận trọng khi chốt giá, ký hợp đồng tiêu thụ sầu riêng.
Và nhận tiền đặt cọc của thương lái nhằm tránh nguy cơ rủi ro sau này.
Để chúng ta cắt các cái dao đầu và dao cuối. Cái thứ hai nữa là chúng ta phải cắt.

người dân cũng cẩn thận trọng khi chốt giá cố gắng đmer
Chính quyền địa phương cũng khuyến cáo người dân không nên chạy theo số lượng, lợi ích trước mắt.
Mà cần tập trung nâng cao chất lượng nông sản, không chỉ phục vụ người tiêu dùng trong nước.
Mà còn tiến tới xuất khẩu chính ngạch ra thị trường nước ngoài.
Nhằm góp phần nâng tầm giá trị trái sầu riêng Khánh Sơn.
Và đảm bảo được sự phát triển lâu dài cho người nông dân.
Xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong bản tin Kinh tế Phương Nam. Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Vừa qua, công ty cổ phần tập đoàn đầu tư địa ốc Nova Novaland đã thông tin liên quan đến việc.
Chậm trả lãi lô trái phiếu chuyển đổi trị giá 300 triệu đô la Mỹ, lãi suất 5,25% mỗi năm đến hạn vào năm 2025.
liên quan đến lô trái phiếu chuyển đổi trị giá ba trăm linh triệu usd lại suốt năm hai mươi năm mỗi năm đến hạn vào năm hai nghìn hai mươi sáu
Triệu đô la Mỹ, Novaland cho hay việc thanh toán lãi cho trái phiếu đến hạn.
Vào ngày 16 tháng 7 năm 2023 đã không được thực hiện vào ngày đó để cho phép công ty duy trì đủ tiền mặt.
Cho các hoạt động liên tục và tạo điều kiện thực hiện một giải pháp toàn diện vì lợi ích của tất cả các bên liên quan của công ty.
Đơn vị này cũng cho biết đã liên lạc tích cực với các chủ nợ nhằm nỗ lực duy trì sự ổn định.
Đạt được mục tiêu tái cấu trúc các nghĩa vụ nợ và huy động hỗ trợ tài chính để phát triển dự án.
Trước đó, vào năm 2021, Novaland đã phát hành thành công cho nhà đầu tư nước ngoài 300 triệu đô la Mỹ trái phiếu chuyển đổi quốc tế.
Không kèm chứng quyền, không có tài sản bảo đảm. Trái phiếu có kỳ hạn 5 năm kể từ ngày phát hành và đáo hạn năm 2025.
Lãi suất cố định 5,25% một năm.
Sau một thời gian tăng nóng cả về số lượng lẫn giá, các căn biệt thự nhà liền kề hàng chục tỷ đồng đã giảm cả giá lẫn tỷ lệ giao dịch.
Thậm chí tỷ lệ giao dịch thành công thấp nhất trong 10 năm qua.
Theo số liệu thống kê của Savills Việt Nam, 6 tháng đầu năm 2023, phân khúc biệt thự, nhà liền kề không có dự án mới nào được ghi nhận.
Việc không có dự án mới là do các chủ đầu tư gặp khó khăn trong việc huy động vốn, quỹ đất trống khan hiếm và các thủ tục pháp lý phức tạp.
Trong khi ba dự án hiện hữu mở bán thêm 414 căn mới.
Trong đó, các căn có giá trên 30 tỷ đồng chiếm 78% nguồn cung và chủ yếu ở thành phố Thủ Đức.
Chỉ 13% nguồn cung.
Từ chủ đầu tư ở thành phố Hồ Chí Minh có giá dưới 10 tỷ đồng một căn.
Trong khi đó, tại báo cáo của Hội môi giới bất động sản Việt Nam cũng cho thấy.
Các sản phẩm có trị giá cao hơn 20 tỷ đồng ghi nhận mức cắt giảm tới 30% so với đỉnh.
Dù thế, giá này vẫn cao hơn nhiều so với giá mua ban đầu từ chủ đầu tư.
Mới đây, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh thông báo kết luận thanh tra về việc thực hiện dự án chung cư Nguyễn Kim.
Khu B quận 10 và dự án cao ốc văn phòng tại số 257 Điện Biên Phủ, quận 3.
Do Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn Resco làm chủ đầu tư.
Đối với dự án chung cư Nguyễn Kim, khu B, thanh tra xác định Resco chỉ định thầu 3 gói thầu chưa đúng quy định.
Đối với dự án cao ốc văn phòng 257 Điện Biên Phủ, dù được Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận chủ trương đầu tư từ năm 2006.
Nhưng đến nay chưa hoàn thành, tất cả gói thầu đều chậm tiến độ.
Liên quan đến việc huy động vốn góp thực hiện dự án, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh xác định.
Khu đất 257 Điện Biên Phủ là đất thuê của nhà nước, trả tiền thuê hàng năm.
Nhưng Resco lại kêu gọi đầu tư, góp vốn hợp tác khi chưa xin ý kiến chấp thuận của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Khu đất này thuê theo hình thức trả tiền thuê hàng năm nên giá trị thương quyền của khu đất thuộc về nhà nước.
Do đó, Thanh tra thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu Resco nộp lại giá trị thương quyền của khu đất số 257 đường Điện Biên Phủ vào ngân sách.
Giá trị vốn góp bằng thương quyền khu đất được Resco và Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Nguyễn Kim.
Thống nhất là 45 tỷ đồng.
Theo báo cáo của Cục Thuế tp Hcm, tính đến hết ngày 30 tháng 6,
Cục Thuế đã giải quyết hoàn cho 436 hồ sơ với tổng số tiền hoàn là 2.417 tỷ đồng.
Tính đến hết tháng 6 năm 2023, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã thu ngân sách nhà nước 164.290 tỷ đồng.
Đạt gần 51% dự toán và bằng 95% so với cùng kỳ năm 2022.
Nếu loại trừ các khoản thu đột biến và.
Tác động của chính sách, thì tổng thu 6 tháng đầu năm 2023 bằng 97% so với cùng kỳ.
Về hình thức hoàn, số hồ sơ thuộc diện hoàn trước kiểm sau đạt 256 hồ sơ với số tiền được hoàn gần 1.600 tỷ đồng.
Tương đương gần 59% số hồ sơ và hơn 65% tổng số tiền hoàn thuế trong kỳ.
Về lý do hoàn thuế VAT đối với trường hợp xuất khẩu chiếm chủ yếu gần 428 hồ sơ.
Chiếm tỷ lệ trên 98% và số tiền hoàn thuế.
Là 2.320 tỷ đồng, chiếm tỷ lệ 96% số tiền thuế hoàn trong kỳ.
Theo kết quả xếp hạng chỉ số chuyển đổi số DTI năm 2022 vừa được Bộ Thông tin và Truyền thông công bố.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục vươn lên xếp hạng thứ hai toàn quốc.
Riêng về hạ tầng số và thể chế số thì thành phố dẫn đầu cả nước.
Ngoài hai hạng mục trên, hoạt động chính quyền số của thành phố Hồ Chí Minh cũng vươn lên đứng thứ hai.
Hoạt động kinh tế số xếp thứ tư trên toàn quốc.
Năm thứ ba liên tiếp, Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có quy mô và mật độ dân số trung bình cao nhất nước, được đánh giá triển khai hiệu quả chương trình chuyển đổi số.
Để đạt được kết quả trên, trong năm 2022, Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai thành công tập trung hạ tầng công nghệ thông tin.
Các cơ quan nhà nước trên nền tảng điện toán đám mây tại trung tâm dữ liệu thành phố.
Và đảm bảo an toàn thông tin, hạ tầng mạng trong các cơ quan.
Thưa quý vị, mới đây, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Đây được xem là cú hích rất mạnh đối với ngành du lịch khi mùa cao điểm du lịch quốc tế cuối năm sắp đến.
Mục tiêu đón 8 triệu lượt khách trong năm nay hoàn toàn có khả năng vượt nhờ vào động lực tăng trưởng của mùa cao điểm khách quốc tế.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 8, thời hạn thị thực điện tử e-visa sẽ được nâng từ 30 lên 90 ngày.
Bên cạnh đó, công dân của quốc gia được Việt Nam đơn phương miễn thị thực được cấp tạm trú 45 ngày, quy định trước đó là 15 ngày.
Và được xem xét cấp thị thực gia hạn tạm trú theo quy định.
Ngay sau khi chính sách nới visa được thông qua, nhiều doanh nghiệp lữ hành đã lập tức gửi thông tin đến đối tác du lịch.
Tại nhiều thị trường trọng điểm như châu Âu, Mỹ, Úc về chính sách xuất nhập cảnh mới. Trước hết là ngay tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi đã xây dựng được một cái chuỗi hệ thống các sản phẩm mới.

Trong 6 tháng đầu năm nay, du lịch Việt Nam đã đón gần 5,6 triệu lượt khách quốc tế, đạt 69% kế hoạch năm, tổng thu du lịch đạt 343.000 tỷ đồng.
Việc hoàn thành kế hoạch đón khách quốc tế đề ra trong năm nay là hoàn toàn khả thi.
Và chính sách nới visa lần này đang được ngành du lịch kỳ vọng lớn sẽ là động lực để ngành đạt được con số 18 triệu du khách như trước thời điểm Covid-19.
Qua 5 năm thực hiện đề án đội công nhân xung kích tự quản và an ninh trật tự trong doanh nghiệp ở tỉnh Bình Dương.
Thì mô hình mới đầu tiên trên cả nước này đã ngày càng đi vào thực chất và trở thành động lực phát triển kinh tế bền vững của địa phương.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Kể từ khi thành lập từ năm 2018 đến nay, tỉnh Bình Dương có 1.021 đội công nhân xung kích tự quản về an ninh trật tự trong doanh nghiệp.
Với hơn 20.000 thành viên tham gia.
Do đặc thù các doanh nghiệp có số lượng lớn lao động.
Thường xảy ra các vụ việc liên quan an ninh trật tự trong công ty.
Các đội công nhân xung kích đã kịp thời nắm bắt thông tin, phối hợp đồn công an các khu công nghiệp giải quyết các vụ việc.
Đội công nhân xung kích còn cùng với ban chấp hành công đoàn cơ sở nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của người lao động.
Từ đó đề xuất ban giám đốc giải quyết ổn thỏa.
Thành viên đội công nhân xung kích còn kiêm nhiệm công tác phòng cháy chữa cháy.
Từ khi có đội công nhân xung kích, các vụ tranh chấp lao động giảm hẳn, góp phần giữ vững an ninh, trật tự.
Tạo tâm lý an tâm cho người lao động cùng doanh nghiệp phát triển.
Mô hình được lãnh đạo Bộ Công an đánh giá rất cao trong hội nghị trao đổi kinh nghiệm vừa qua.
Đồng thời, khuyến khích nhân rộng triển khai trên phạm vi cả nước.
Thì chúng ta mới thấy cái đa dạng, cái phong phú, những cách làm hay, những cái việc làm tốt như vậy.
Những cái cách làm sáng tạo cũng có thể là bắt đầu từ tự phát.
Nhưng sau đó được cái sự dìu.
Dắt hướng dẫn của cấp ủy chính quyền địa phương nó trở thành cái phong trào tự giác.
Và khi đã tự giác rồi thì đều đặt dưới cái sự lãnh đạo của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Của tổ chức công đoàn, của công an để chúng ta phát triển đúng hướng.
Việc phát động mạnh mẽ phong trào này giúp doanh nghiệp và chính quyền địa phương.
Có mối liên hệ chặt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Giúp doanh nghiệp hoạt động ổn định, lâu dài.
Bên cạnh đó, đội công nhân xung kích cũng tự chủ động xây dựng phương án.
Kế hoạch bảo vệ tài sản, kịp thời phát hiện, báo cáo cơ quan chức năng.
Phối hợp xử lý, giải quyết kịp thời những vụ việc có liên quan đến an ninh trật tự.
Tất cả anh em tham gia vào đội xung kích này là tất cả là đều tự nguyện.
Bởi vì theo quan điểm của tất cả anh em thì mình bảo vệ tài sản công ty.
Giữ gìn an ninh trật tự cho công ty để công ty phát triển.
Mà công ty phát triển thì mình phải tồn tại được, tức là công ty tồn tại thì mình tồn tại.
Đây là miệng cơm manh áo của mình.
Từ ngày thành lập đến nay, các đội công nhân xung kích tại Bình Dương có hơn 10.000 lượt tuần tra.
Và canh gác bảo vệ các doanh nghiệp, cung cấp hơn 3.000 thông tin có giá trị cho công an.
Giúp giải quyết gần 1.200 vụ việc.
Sự đóng góp hiệu quả của các đội này đã tạo môi trường làm việc ổn định.
Và góp phần vào phát triển bền vững kinh tế xã hội cho địa phương.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây.
Xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.
Hẹn gặp lại quý vị vào 16 h 30 phút hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.